Thông tin về vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng tại công ty Konglung Meiko.
Khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, Cần Thơ.
Hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ Trương Quang Hoài Nam.
Đã chủ trì cuộc họp bàn về biện pháp hỗ trợ khắc phục sự cố cháy tại công ty Konglung Meiko.
Theo nội dung cuộc họp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Liên đoàn Lao động thành phố Cần Thơ.
Lập danh sách cụ thể và có phương án hỗ trợ công nhân phải ngừng việc do ảnh hưởng vụ cháy.
Chỉ đạo các ngân hàng thương mại trên địa bàn thành phố, công ty có quan hệ giao dịch.
Có phương án hỗ trợ công ty vay vốn và hỗ trợ lãi suất, khắc phục thiệt hại, khôi phục sản xuất.
Các đơn vị bảo hiểm nhanh chóng có phương án bồi thường giúp công ty khắc phục thiệt hại.
Lãnh đạo thành phố, các sở, ngành thăm hỏi động viên, ban giám đốc công ty hỗ trợ người lao động vượt qua khó khăn.
Trước mắt, quận Bình Thủy và phường Trà Nóc vận động các nhà hảo tâm hỗ trợ ăn uống cho công nhân.
Ở trọ trên địa bàn phường Trà Nóc.
Người dân có nhà kế cạnh công ty phải di tản, đồng thời địa phương phục vụ ăn uống cho lực lượng tham gia chữa cháy.
Đến 15 giờ chiều ngày 24 tháng 3, vụ hỏa hoạn đã chính thức được khống chế hoàn toàn.
Và lực lượng cứu hỏa chi viện cho Cần Thơ gồm Đồng Tháp, Kiên Giang, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Vĩnh Long, An Giang, Thành phố Hồ Chí Minh đã thu gom lực lượng, phương tiện từ từ rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin từ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ.
Không gây thiệt hại về người, nhưng toàn bộ hàng hóa nguyên liệu trong kho bị cháy.
Và chưa thống kê được giá trị thiệt hại tài sản.